Mỗi mùa xuân đến, khắp các địa phương trên đất nước đều phát động Tết trồng cây.
Trồng cây để góp thêm màu xanh cho Tổ quốc, tạo bầu không khí trong lành, tươi mới cho quê hương đất nước.
Ở Trường Sa nói chung và đảo Sơn Ca nói riêng, Tết trồng cây cũng là một hoạt động thường niên vào mỗi dịp Tết đến xuân về.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Trường Sa.
Trong lễ phát động Tết trồng cây tại công viên Võ Nguyên Giáp trên đảo Sơn Ca, huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Vào dịp Xuân Đinh Dậu 2017, quân và dân trên đảo đã trồng hàng trăm cây xanh với nhiều chủng loại như bàng vuông, phong ba, cây tra.
Đảo Sơn Ca và hầu hết các đảo thuộc huyện đảo Trường Sa đều có diện tích nhỏ, chất đất chủ yếu là cát và san hô vụn.
Chịu khí hậu khắc nghiệt nóng ẩm, do vậy trồng cây gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, việc trồng cây xanh, xây dựng cảnh quan được xác định là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của đảo.
Mỗi cán bộ, chiến sĩ ở trên đảo đều trồng ít nhất một cây xanh.
Chăm sóc phát triển tốt để khi hoàn thành nghĩa vụ trở về đất liền sẽ bàn giao cho cán bộ chiến sĩ mới.
Mỗi cây xanh trên đảo đều gắn liền với những kỷ niệm đẹp của đời quân ngũ và thấm đậm tình cảm của người lính Trường Sa.
Những cây trước đây tụi em trồng thì được chăm sóc rất cẩn thận.
Mỗi ngày thì được tưới bón.
Tuy là nước trên đảo là cũng có thời điểm rất là quý và hiếm.
Nhưng mà tụi em cũng.
Cố gắng là để dành một ít để chăm sóc cây.
Và cây là một ngày một lớn.
Hàng năm ngoài cái nhiệm vụ là Tết trồng cây.
Theo cái truyền thống của dân tộc cũng của đất nước.
Thì vào những cái.
Ngoài cái dịp Tết đến xuân về này.
Thì các cái thời gian mà khi có điều kiện.
Thời tiết là ủng hộ thì cán bộ chiến sĩ là luôn là trồng để bổ sung cây.
Những cây xanh được ươm mầm và phát triển xanh tốt.
Không những tạo cảnh quan đẹp.
Khí hậu, ngọt hóa đất đai.
tạo bóng mát mà còn làm tốt vai trò che chắn gió bão.
Ngụy trang phương tiện, góp phần trực tiếp.
Và công tác phòng thủ chiến đấu tại huyện đảo Trường Sa.
Đặc biệt, cây xanh ở đây còn thể hiện sức sống và tinh thần vững vàng.
Của quân và dân huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.